Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thị Kim Toàn, trú tại số 33, tổ 68, khóm Đông An 5.
Phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 12 h ngày 11 tháng 12, sau khi tiếp nhận tin báo từ quần chúng nhân dân.
Tại căn nhà số 33 tổ 68 khóm Đông An 5, phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Có nhóm đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an phường Mỹ Xuyên phối hợp cùng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Long Xuyên.
Tiến hành kiểm tra căn nhà trên, phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Kim Toàn đang cầm trên tay.
Bốn bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Toàn, lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ 12 bọc ni lông.
Chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, một cân điện tử cùng nhiều dụng cụ có liên quan.
Tại cơ quan công an, Toàn khai nhận chất tinh thể trong 16 bọc ni lông trên là ma túy đá và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.